Đến với tình hình COVID-19 tại Nam Phi, theo thông tin ghi nhận được số ca mắc COVID-19 ở Nam Phi.
Đã tăng gần 4 lần trong 4 ngày qua, gây lo ngại về khả năng lây lan của biến thể Omicron.
Trong bối cảnh nước này bước vào đợt lây nhiễm thứ tư.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm NICD Nam Phi công bố cho biết ngày hôm qua.
Nước này báo cáo 16.055 ca mắc COVID-19 mới, tăng gấp 4 lần so với 4.373 ca nhiễm virus được ghi nhận vào ngày 30 tháng 11.
Các con số trên đưa tổng số ca mắc Covid-19 tại Nam Phi tính đến ngày 4 tháng 12 đã vượt mốc 3 triệu người.
Trước đó, Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm cho biết, một số ca bệnh mới là những người từng mắc COVID-19.
Sau đó bị biến thể Omicron gây tái nhiễm.
Các chuyên gia chỉ ra rằng dữ liệu ở Nam Phi cho thấy.
Các ca tái nhiễm có triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Giáo sư Envon Gottberg, nhà vi sinh vật học của NICD chia sẻ.
Chúng tôi tin rằng những ca bệnh đó sẽ nhẹ hơn.
Chúng tôi đang cố gắng chứng minh và giám sát điều này rất cẩn thận.
Những người đã chủng ngừa cũng sẽ mắc bệnh nhẹ hơn.
Trong khi số ca nhiễm tăng liên tục, số người tử vong ở Nam Phi vẫn giữ ở mức ổn định.
Theo NICD, nước này ghi nhận thêm 25 người chết liên quan đến COVID-19.
Bà Goldberg cũng cho biết.
Dù Nam Phi chỉ giải trình tự gen một số ít ca nhiễm, phần lớn trong số đó là biến thể Omicron.
Trong số 249 ca mắc COVID-19 được giải trình gen vào tháng 11 ở Nam Phi.
Trường hợp trong số đó, tức là 70 đến 75% ca bệnh do biến thể Omicron gây ra.
Theo NICD, nước này cũng đã thực hiện tổng cộng 65.990 xét nghiệm trong vòng 24.